Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước của Australia đang kiểm tra, tìm hiểu về chuỗi sản xuất tôm xuất khẩu từ Việt Nam sang Australia.
Trước đó, do phát hiện có virus đốm trắng trong tôm và nghi ngờ đây là nguyên nhân của việc bùng phát dịch đốm trắng tại Queensland.
Từ đầu năm 2017, Australia đã ban hành lệnh cấm nhập khẩu tôm và thịt tôm chưa nấu chín từ các nước châu Á, trong đó có Việt Nam.
Lệnh cấm nhập khẩu nêu trên cũng đã hết hiệu lực kể từ ngày 6 tháng 7 năm 2017.
Tuy nhiên, sau đó phía Australia lại đưa ra các điều kiện nhập khẩu chặt chẽ hơn để áp dụng.
Theo đó, những sản phẩm tôm chưa nấu chín bị phía Australia áp dụng lệnh cấm nhập khẩu trước đó sẽ bị kiểm tra về bệnh đốm trắng tại phòng kiểm nghiệm.
Theo đó, những sản phẩm tôm chưa nấu chín bị phía Australia áp dụng lệnh cấm nhập khẩu trước đó sẽ bị kiểm tra về bệnh đốm trắng.
Tại phòng kiểm nghiệm y tế động vật Australia trước khi đưa ra thị trường.
Trong trường hợp các sản phẩm bị phát hiện dương tính với bệnh đốm trắng sẽ buộc phải tái xuất, tiêu hủy hoặc nấu chín.
Hiện các cơ quan hữu quan của Việt Nam đang nỗ lực đàm phán để tháo gỡ rào cản này.
Nếu mở cửa được tôm tươi nguyên con, dự kiến kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sẽ tăng trưởng mạnh.